Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quốc gia đã có cuộc họp đánh giá về tình hình dịch bệnh cũng như công tác phòng chống dịch trên cả nước.
Theo báo cáo của Bộ Y tế, trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay, cả nước ghi nhận 243.716 ca mắc.
Bộ Y tế cho rằng với biến chủng Delta, dịch bệnh có thể kéo dài, nhất là tại thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương phía Nam.
Một số tỉnh có nguy cơ bùng phát dịch trở lại, đe dọa đến sức khỏe, tính mạng người dân, gây tác động lớn đến phát triển kinh tế xã hội.
Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, hiện nay số mẫu xét nghiệm chủ yếu lấy từ các trường hợp có triệu chứng rõ cần có kết quả xét nghiệm PCR để nhập viện.
Do đó, số trường hợp công bố không phản ánh thực tiễn các trường hợp nhiễm SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Có thể số mắc thực tế cao hơn số ghi nhận.
Về công tác phòng chống dịch bệnh, Ban chỉ đạo cho rằng bên cạnh những kết quả đạt được tại một số nơi vẫn còn hạn chế.
Có tình trạng ngoài chặt trong lỏng.
Tuy thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 nhưng ở một số địa phương còn chưa thực sự nghiêm.
Theo đó, một số địa phương, cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp và một bộ phận người dân còn có tình trạng chủ quan lơ là, mất cảnh giác.
Chưa lường hết mức độ nguy hiểm và khả năng lây lan nhanh chóng của các biến chủng Delta.
Số lượng bệnh nhân F tăng nhanh.
Trong khi số giường bệnh tại các tầng điều trị chưa đáp ứng, gây áp lực đến công tác điều phối, tiếp nhận và điều trị bệnh nhân.
Bộ Y tế đề xuất nếu tiếp tục thực hiện các biện pháp chống dịch quyết liệt như hiện nay.
Thì dịch bệnh tại tp hcm sẽ thực sự có xu hướng giảm trong một vài tuần tới.
Các địa phương lân cận có mô hình dịch bệnh tương tự thành phố Hồ Chí Minh ở giai đoạn đầu.
Đặc biệt tại Bình Dương, Đồng Nai, Long An có nguy cơ bùng phát rất cao nếu không triệt để thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Về tình hình tiêm chủng, Ban chỉ đạo nhấn mạnh cần tiếp tục đẩy mạnh tốc độ tiêm chủng.
Hiện Bộ Y tế đã tiến hành phân bổ lô thuốc gồm 10.000 lọ Remdesivir đầu tiên cho các bệnh viện điều trị bệnh nhân COVID-19.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam.
Theo Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh, việc xét nghiệm sàng lọc diện rộng hiện nay là đặc biệt quan trọng.
Để nhanh chóng bóc tách F khỏi cộng đồng, thành phố không chỉ chia ra các vùng nguy cơ đỏ, da cam, xanh.
Mà còn chia các đối tượng nguy cơ như là tham gia chuỗi cung ứng, người thường xuyên tiếp xúc nhiều.
Đặc biệt đối tượng nguy cơ có thể có cả trong vùng xanh.
Do đó, việc xét nghiệm sàng lọc đồng thời thực hiện đối với từng vùng, khu vực và các đối tượng sẽ có kết quả tổng thể hơn.
Không bị bỏ sót mầm bệnh.
Với việc trả kết quả xét nghiệm chưa đạt yêu cầu, Chủ tịch Ubnd tp yêu cầu Sở Y tế Hà Nội.
Cần chỉ đạo các đơn vị thực hiện xét nghiệm đẩy nhanh tiến độ hơn nữa với phương châm.
Chính xác nhất, nhanh nhất.
Cả hai mũi chủ công là tiêm vaccine và xét nghiệm diện rộng.
Phải bảo đảm yêu cầu tuyệt đối an toàn, không được để xảy ra sai sót.
Theo thống kê trên cổng thông tin tiêm chủng covid mười chín.
Đến nay đã có hơn 20% dân số trên 18 tuổi của Hà Nội đã tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Tiếp tục sẻ chia với người dân có hoàn cảnh khó khăn trong các vùng cách ly y tế.
Công an tỉnh Sóc Trăng đã trao tặng 400 phần quà cho các hộ gia đình.
Tại xã Thuận Hưng, huyện Mỹ Tú.
Và xã Phú Tân, huyện Châu Thành.
Thông tin mở đầu cụm tin vắn.
Với phương châm không để ai bị bỏ lại phía sau.
Tính đến thời điểm hiện tại, Công an tỉnh Sóc Trăng đã hỗ trợ các hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trong vùng cách ly y tế trên địa bàn toàn tỉnh là 2.500 phần quà.
Để giúp đỡ người dân trong lúc khó khăn do ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Trước đó, Công an tỉnh Sóc Trăng đã hỗ trợ 1.500 phần quà cho người dân đồng bào Khmer.
Người lao động tại các địa bàn thị xã Vĩnh Châu, huyện Thạnh Trị, huyện Long Phú, huyện Mỹ Xuyên và thành phố Sóc Trăng.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Phòng Cảnh sát hình sự và Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh.
Đã tổ chức nấu ăn, chuẩn bị hàng ngàn suất cơm trưa gửi tại những người dân tại khu cách ly tập trung trên địa bàn toàn tỉnh.
Cụ thể tại số 100 Phạm Văn Đồng, phường Vĩ Dạ, tp Huế.
Lực lượng cảnh sát hình sự đã tổ chức sơ chế, chế biến và đóng gói 1.100 suất cơm trưa.
Để đưa đến khu cách ly T3 ký túc xá của trường đào tạo ngân hàng Công Thương ở phường Phú Thượng, tp Huế.
Gửi tặng cho người dân đã cách ly tập trung tại đây.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh.
Cũng tổ chức nấu hơn 1.000 suất cơm để gửi tặng người dân đang cách ly tập trung tại khu cách ly ký túc xá của Đại học Huế.
Chuyển sang một số tin tức khác.
Hai đối tượng cùng 98 bánh heroin vừa bị công an tỉnh Điện Biên phối hợp với các lực lượng chức năng phá thành công chuyên án bắt và thu giữ.
Cụ thể vào hồi 1 giờ 30 phút ngày 13 tháng 8 tại bản Nậm Khăn, xã Nậm Khăn, huyện Nậm Bồ, tỉnh Điện Biên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên.
Chủ trì phối hợp với công an huyện Nậm Bồ, Mường Trà, thị xã Mường Lay, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh, lực lượng bộ đội biên phòng.
Phòng 5 Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Bộ Công an phá thành công chuyên án ma túy, bắt quả tang Vàng A Súa, sinh năm 1988.
Trú tại bản Phi Lĩnh 2, xã Sipafin, huyện Nậm Bồ, tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là 98 bánh heroin khối lượng 34,3 kg, một xe ô tô bán tải, hai xe máy, hai điện thoại di động và cùng một số tài liệu khác có liên quan.
Đấu tranh mở rộng chuyên án, vào sáng cùng ngày, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên tiếp tục bắt khẩn cấp đối tượng Sùng A Hòa.
Sinh năm 1988, trú tại bản Làng Dung, xã Ma Thì Hồ, huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên với tiền công 300 triệu đồng từ một người không rõ danh tính vào Điện Biên và đang vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ.
Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, 52 tuổi, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố thêm hai hành vi là vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới và vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới với vai trò cầm đầu.
Trước đó, 10 Tường đã bị khởi tố.
Và bắt tạm giam về hành vi vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Liên quan đến vụ vận chuyển trái phép 51 kg vàng qua biên giới.
Xảy ra vào ngày 30 tháng 10 năm 2020.
Tại khóm Vĩnh Chánh 1, phường Vĩnh Ngươn, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Quá trình xác minh điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Tiếp tục xác định vai trò chủ mưu cầm đầu của 10 Tường.
Ở hai vụ án khác.
Cụ thể là vận chuyển trái phép 470.000 usd.
Từ Campuchia về Việt Nam.
Vụ này cơ quan điều tra đã khởi tố 4 bị can.
Các bị can khai nhiều lần được bà Mười Tường chỉ đạo sang Campuchia.
Nhận đô la Mỹ đem về.
Tiền công mỗi chuyến vận chuyển được trả là từ 3 đến 5 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra còn chứng minh được.
Tường cầm đầu vụ buôn lậu hơn 1.000 tấn đường cát.
Từ Campuchia về Việt Nam.
Cụ thể, Mười Tường mua đường cát và quần áo, giày dép, túi xách.
Từ Campuchia nhập lậu về Việt Nam bán kiếm lời, thu lợi bất chính.
Để thực hiện, Mười Tường đã giao cho em ruột là Nguyễn Hoàng Út.
Trực tiếp đứng ra chỉ đạo toàn bộ đường dây.
Bản thân Mười Tường đứng sau chỉ đạo và trả tiền công.
Cho những đối tượng tham gia trong đường dây này.
Lợi dụng thời điểm hiện nay, dịch bệnh đang có diễn biến hết sức phức tạp.
Nhiều người dân có tâm lý e ngại đến khám chữa bệnh.
Tại các bệnh viện, cơ sở y tế.
Đối tượng Phan Đức Huy dù không có bằng cấp.
Nhưng vẫn tự nhận là bác sĩ chuyên điều trị xương khớp.
Và cùng đồng phạm đã lừa đảo bán thuốc đông y cho nạn nhân.
Chiếm đoạt số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Đầu tháng 4 năm 2021, qua mối quan hệ xã hội.
Phan Đức Huy sinh năm 2000 biết được nạn nhân đang có bệnh xương khớp.
Và ngại đến bệnh viện do lo sợ dịch bệnh phức tạp.
Huy đã tự nhận là bác sĩ chuyên điều trị xương khớp.
Và chỉ cần tả bệnh là có thể bốc thuốc.
Nhận thấy nạn nhân quá cả tin và sẵn tiền.
Huy tiếp tục nảy sinh ý định lừa đảo.
Huy đưa ra thông tin không có thật về việc.
Nạn nhân được Bộ Y tế và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Hỗ trợ bảo hiểm lên đến 500 triệu đồng.
Từ việc mua liệu trình thuốc đông y điều trị xương khớp.
Huy hướng dẫn nhiều lần chuyển tiền mặt.
Để sớm được giải quyết khoản tiền bảo hiểm.

để mua thuốc và làm thủ tục bảo hiểm y tế

để sớm nhận được nhà huy đã tặng một căn trung cư
Việc nạn nhân được tặng một căn trung cư ở khu vực Gia Lâm với giá 1,5 tỷ đồng.
Huy yêu cầu nạn nhân phải chuyển tiền cho Huy.
Để lo giấy tờ.
Để thực hiện hành vi lừa đảo này.
Huy đã rủ thêm đồng phạm là Phạm Minh Hiếu.
Sinh năm 1998.
Trú tại phường Sài Đồng, quận Long Biên cùng tham gia.
Với vai trò người giúp sức.
Hiếu đã nhiều lần trực tiếp đến nhận tiền từ nạn nhân.
Khoảng 600 triệu đồng.
Về thủ đoạn của các đối tượng.
Trong cái vụ án này.
Thì các đối tượng nhắm đến.
Những cái người già.
Không có cái hiểu biết.
Trong cái công nghệ.
Thì các đối tượng sử dụng.
Cái mạng internet.
Sau đó thì tải các cái văn bản mẫu.
Của Bộ Y tế hay của Bệnh viện Đại học Y.
Sau đó chỉnh sửa, soạn thảo văn bản.
Và gửi qua Zalo cho nạn nhân để chiếm.
Để lấy cái lòng tin của nạn nhân.
Thế khi mà nạn nhân tin rồi.
Thứ thì các đối tượng sẽ yêu cầu nạn nhân chuyển tiền.
Trung tuần tháng 7.
Hiếu gọi điện cho nạn nhân.
Yêu cầu chuẩn bị 150 triệu đồng tiền đợt cuối.
Để nhận căn hộ trung cư.
Lúc này nạn nhân mới nhận ra.
Mình bị lừa và đến trình báo cơ quan công an.
Thông qua cái vụ án này.
Thì cơ quan điều tra chúng tôi cũng khuyến cáo.
Đến những người dân, đặc biệt là những người lớn tuổi.
Tránh trường hợp nghe đồn đoán.
Hay nghe đồn thổi về một cái bác sĩ.
Đông y nào đó hay là một cái.
Cơ sở đông y nào đó có thể chữa trị được.
Sau đó thì không thông qua.
Thăm khám chữa bệnh mà lại.
Bỏ tiền ra để mua những cái đông y đấy.
Vụ việc này tiếp tục cho thấy.
Hiện nay tội phạm đang có xu hướng.
lợi dụng dịch bệnh covid mười chín
Có diễn biến phức tạp để thực hiện nhiều hình thức.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản với những thủ đoạn khó lường.
Do vậy, người dân cần tỉnh táo.
Và nêu cao tinh thần cảnh giác.
Mời quý vị cùng điểm qua.
Những thông tin đáng chú ý có trong các số báo.
Ra sáng nay cùng biên tập viên Nam Hà.
Trong tiểu mục điểm báo.
Ngày hôm nay là thông tin trên báo.
Đại biểu Nhân dân. Theo bài viết thì.
Với tinh thần nhanh gọn và khẩn trương.
Hiện tại các địa phương đã nhanh chóng.
Đưa nghị quyết số 68 về một số chính sách.
Hỗ trợ người lao động và người sử dụng.
Lao động gặp khó khăn do đại dịch covid mười chín.
Đi vào cuộc sống.
Theo khoản 12 mục 2.
Nghị quyết 68 đối với lao động không có.
Giao kết hợp đồng lao động tự do.
Và một số đối tượng đặc thù khác sẽ.
Căn cứ điều kiện cụ thể và khả năng ngân sách.
Của địa phương xây dựng tiêu chí xác định.
Đối tượng, mức tiền hỗ trợ nhưng không.
Thấp hơn 1 triệu đồng.
1.500.000 đồng một người một lần.
Hoặc là 50.000 đồng một người một ngày.
Căn cứ theo thực tế số ngày tạm dừng.
Hoạt động theo yêu cầu của địa phương.
Đây là những người lao động tự do bị mất việc làm.
Đa số là những người nghèo, các đối tượng.
Yếu thế, dễ bị tổn thương lớn nhất.
Theo đó, lao động tự do là.
Những người làm trong một trong sáu.
Loại công việc sau: bán hàng rong.
Buôn bán nhỏ lẻ trên đường phố không có.
Địa điểm cố định, buôn thúng bán bưng.
Thu gom rác phế liệu, bốc vác, chuyển hàng.
Bằng xe ba gác, xe thô sơ.
Bán lẻ vé số lưu động, tự làm.
Hoặc làm việc tại các hộ kinh doanh.
Trong lĩnh vực ăn uống, lưu trú, du lịch.
Chăm sóc sức khỏe, bao gồm cả bảo vệ.
Hoặc làm công việc thuộc các ngành nghề.
Lĩnh vực phải tạm dừng hoạt động theo chỉ đạo.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục giãn cách.
Xã hội theo chỉ thị 16 sau ngày 15 tháng 8.
Với những nỗ lực rất lớn.
Nhằm xanh hóa bản đồ COVID-19.
Và đảm bảo việc chăm lo cho đời sống của người dân.
Phản ánh trên báo Pháp Luật.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thông tin Phó Bí thư Thường trực Thành ủy.
Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho biết.
Để chuẩn bị cho giãn cách xã hội kéo dài.
Thành phố sẽ đảm bảo an sinh xã hội.
Cả về lương thực, thực phẩm, hàng hóa thiết yếu.
Để người dân yên tâm, không căng thẳng.
Về tinh thần, thành phố sẵn sàng.
Cho gói an sinh xã hội lần 3 và lần 4.
Nếu như giãn cách kéo dài đến ngày 15 tháng 9.
Hoặc lâu hơn thì thành phố sẽ có hình thức.
Để đảm bảo chăm lo cho người dân.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy.
Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh.
Đã chịu đựng rồi, đã hy sinh rồi.
Thì cố gắng làm sao sự hy sinh đó đạt kết quả.
Còn nếu lúc này buông súng.
Không kiên trì nữa thì kết quả của thời gian qua.
Sẽ đổ sông đổ biển.
Trong mục chống diễn biến hòa bình.
Trên báo Công an Nhân dân có bài viết với nhan đề.
Cảnh giác thông tin xuyên tạc của đối tượng.
Phản động trên mạng xã hội.
Thông tin về việc vào ngày 12 tháng 8.
Công an thị xã Bình Long, tỉnh Bình Phước.
Đã phát đi thông tin.
Cảnh giác đối với Trương Quốc Huy.
Thành viên của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Nội dung bài viết cho biết.
Trương Quốc Huy đã liên kết với Lisa Phạm.
Thuộc tổ chức khủng bố Việt Tân.
Giải truyền đơn chống phá nhà nước.
Trương Quốc Huy hai lần bị bắt.
Lần bắt thứ hai vào năm 2005.
Bị kết án 6 năm tù.
Ra tù vào năm 2011 thì trốn qua Thái Lan.
Sau đó qua Mỹ tị nạn.
Dưới sự chỉ đạo của tổ chức khủng bố Việt Tân.
Trương Quốc Huy đã lập kênh N10 TV.
Trên YouTube, Facebook để chia sẻ sự đoàn kết.
Chia rẽ sự đoàn kết.
Của người dân Việt Nam với chính quyền.
Kích động bạo lực, gây bất ổn trong nước.
Trên kênh này, Trương Quốc Huy tỏ vẻ là.
Người hiểu biết về tình hình trong nước.
Tuy nhiên, Trương Quốc Huy chỉ lợi dụng các vấn đề.
Mà báo chí đã đăng, suy diễn các vấn đề.
Theo chiều hướng xuyên tạc gây hiểu lầm.
Cho người dân, dẫn dắt người dân.
Theo chiều hướng tiêu cực nhằm chống phá.
Sự ổn định của đất nước. Thời gian qua.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 ở Việt Nam.
Kênh N10 TV càng ra sức xuyên tạc.
Trương Quốc Huy đã lớn tiếng chỉ trích.
Chính phủ tỏ vẻ bề trên chỉ dạy.
Cho chính phủ chống dịch trong khi công tác.
Chống dịch của chính phủ đã được cả thế giới công nhận.
Là hiệu quả.
Cũng trên báo Công an Nhân dân thông tin.
Sau thành công của chương trình đầu tiên.
Vào năm ngoái, chương trình chào mừng.
Ngày Cách mạng tháng 8 và ngày truyền thống.
Công an Nhân dân 19 tháng 8, hoa cải.
Trên lá chắn sẽ tiếp tục trở lại với khán giả.
Truyền hình vào 20 h 50 phút.
Ngày 15 tháng 8 trên kênh VTV1.
Theo thông tin, Thiếu tướng nghệ sĩ.
Nhân dân Nguyễn Công Bảy, Phó Cục trưởng.
Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an.
Cho biết, Hoa cài trên lá chắn là chương trình.
Nằm trong kế hoạch phối hợp công tác.
Giữa Bộ Công an và Đài Truyền hình Việt Nam.
Được tổ chức hàng năm do Ban Văn nghệ.
Đài Truyền hình Việt Nam và Cục Công tác Đảng.
Và công tác chính trị thực hiện. Năm nay.
Ban tổ chức chọn chủ đề là vững vàng.
Thế trận lòng dân thông qua các phóng sự.
Tư liệu, các tiết mục nghệ thuật và.
Trò chuyện giao lưu với cán bộ chiến sĩ công an.
Nhiều thế hệ. Chương trình cùng khán giả nhìn lại.
Những thành tựu nổi bật của đất nước, thành tựu.
Của lực lượng công an, những khó khăn khách quan.
Mà lực lượng công an đã và đang phải đối mặt.
Như đại dịch toàn cầu, tội phạm mới xuất hiện.
Hy vọng chương trình sẽ được đông đảo khán giả.
Đón xem và thông điệp về thế trận lòng dân.
Sẽ được lan tỏa sâu sắc.
Dân tại vùng cách ly y tế. 6 giờ 30 phút, chuyến hàng đầu tiên đã đến điểm tập kết.
Các chiến sĩ công an chia nhau mỗi người một việc, nhanh tay phân chia đồng đều rau củ trong mỗi suất quà.
Tuy không thành thạo, không quen tay, nhưng ai nấy đều làm nhanh nhất có thể để thực phẩm tươi ngon được đến tay người dân. Tuy là anh em mà không có chuyên môn về cái phân phát rau này nhưng mà cũng cố gắng.
Để gói gọn vào những bao rồi mình di chuyển xuống ủng hộ cho dân để nhanh nhất, để cho rau củ quả không bị hư.
Các đồng chí là ai cũng muốn làm cho người dân hết, ai cũng biết là đó là rất là vất vả.
Vì đi từ 5 giờ sáng, thậm chí các đồng chí có thể là trực đến 5 giờ sáng.
Nhưng mà vẫn nhận cái nhiệm vụ đó để đồng hành cùng mọi người.
Và khi mà làm được cái việc đó rồi, nghĩa là về quần áo là lấm lem.
Mọi người là ai cũng mồ hôi mồ kê nhễ nhại.
Nhưng mà trong lòng thì rất là vui, chính bản thân tôi cũng rất là vui khi làm được cái việc đó cho mọi người.
Phường Phước Mỹ là một trong năm phường đang áp dụng lệnh phong tỏa cứng trên địa bàn quận Sơn Trà.
Bản thân từng chiến sĩ luôn đồng hành và thấu hiểu được sự khó khăn trong vùng cách ly y tế.
Rau xanh là thực phẩm mà người dân rất cần lúc này.
Bằng tất cả tình cảm trách nhiệm, cứ mỗi tuần 2 đến 3 lần, công an phường Phước Mỹ vận chuyển một chuyến từ 3 đến 4 tấn rau sạch.
Chia đều cho người dân ở cả trong vùng phong tỏa và hoàn cảnh khó khăn bên ngoài.
Những phần quà thiết thực cả về vật chất lẫn tinh thần đã tiếp thêm động lực cho bà con vượt qua khó khăn, đồng lòng chống dịch.
những phần quà thiết thực cả về vật chất lẫn tinh thần đã tiếp thêm động lực cho bà con vượt qua khó khăn đồng lòng chống dịch
Dù đã thấm mệt sau một đêm dài trực chốt, nhưng ai nấy đều hăng hái tham gia tiếp sức cho người dân vùng tâm dịch bằng tất cả tấm lòng.
Gần dân, luôn chăm lo cho cuộc sống của nhân dân bằng những việc làm thiết thực.
Cũng chính vì thế mà nghĩa tình quân dân càng thêm gắn kết, bền chặt.
cũng chính vì thế mà nghĩa tình quân dân càng thêm gắn kết bền chặt